Thưa quý vị, thực hiện công điện của Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia về phát động cao điểm đấu tranh chống buôn lậu.
Sản xuất kinh doanh hàng giả là dược phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Vào sáng nay, 4 đội cơ động thuộc Chi cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội.
Đã đồng loạt kiểm tra các quầy thuốc do các công ty dược thuê mặt bằng kinh doanh.
Tại địa chỉ số 1 Nguyễn Huy Tưởng, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Và kết quả kiểm tra bước đầu, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều sai phạm tại đây.
Qua kiểm tra 9 quầy, lực lượng quản lý thị trường Hà Nội đã phát hiện 8 quầy vi phạm.
Kinh doanh trang thiết bị y tế do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Và kinh doanh sản phẩm không có số đăng ký lưu hành.
Các sản phẩm gồm 1.000 chai nước hồng sâm, 75 cuộn băng lụa dùng trong y tế.
Hơn 1.400 chiếc thông tiểu và 14 hộp thuốc nhãn Famiga.
Với những vi phạm trên, quản lý thị trường Hà Nội đã tiến hành lập biên bản.
Tịch thu sản phẩm, buộc tiêu hủy và phạt hành chính tại chỗ các công ty này.
Tổng số tiền phạt hơn 70 triệu đồng. Cái việc kiểm tra kiểm soát đối với cả các cái điểm kinh doanh như này là rất cần thiết, không phải là chỉ có giai đoạn này mà đây là cái việc công việc thường xuyên của quản lý thị trường để phát hiện ra những các sai phạm về hàng giả.
Mặt hàng rất quan trọng liên quan đến sức khỏe con người. Thuốc và thực phẩm chức năng là những sản phẩm ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Theo quản lý thị trường Hà Nội, công tác kiểm tra đột xuất tại các cơ sở kinh doanh thuốc và thực phẩm chức năng.
Trên toàn thành phố Hà Nội sẽ được đơn vị này thường xuyên triển khai trong thời gian tới.